Theo thông lệ hàng năm vào ngày 9 tháng Giêng, lễ hội truyền thống khu phố Đa Hội, phường Châu Khê, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh lại được tổ chức nhằm thể hiện lòng thành kính và biết ơn của nhân dân trong vùng tới vị thành hoàng làng là Thái Bảo Quận Công Trần Đức Huệ, người được xem là ông tổ nghề rèn sắt thép nơi đây.
Lễ hội truyền thống khu phố Đa Hội được tổ chức hàng năm là dịp để con cháu dâng hương tưởng niệm vị thành hoàng làng, bày tỏ lòng thành kính và nhắc nhở con cháu nhớ về nguồn cội. Đồng thời đây cũng như là dịp để du khách địa phương về tìm hiểu văn hóa và cội nguồn quê hương.

Được người dân gìn giữ. Lễ hội với mục đích hướng người dân về cội nguồn dân tộc, đồng thời tôn vinh những giá trị văn hóa của làng nghề.
Toàn dân Đa Hội chúng tôi tổ chức lễ hội truyền thống tri ân tiên tổ, dâng hương bái tổ và tưởng niệm đến công đức của tiền nhân đã khai cơ lập ấp, lập nên làng Đa Hội cho con cháu họ Trần được trường tồn mãi mãi đến ngày nay.
Ngoài phần tế lễ như truyền thống, phần hội có nhiều trò chơi dân gian, biểu diễn võ thuật. Lễ hội sẽ diễn ra trong 2 ngày, mùng 9 và mùng 10 tháng Giêng.